Đội tuyển Việt Nam đã có trận đấu ra quân tại vòng chung kết Asian Cup 2019 gặp đội tuyển Iraq.
Sau chức vô địch tại AFF Cup, người hâm mộ Việt Nam rất kỳ vọng vào một kết quả khả quan.
Của thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo để vươn lên tầm châu lục.
Trận đấu diễn ra khá chặt chẽ với sự cẩn trọng của hai đội trong 20 phút đầu tiên.
Phút thứ 25, đội tuyển Việt Nam bất ngờ có bàn thắng sau một tình huống đá phản lưới nhà của cầu thủ Atiya bên phía Iraq.
Tuy nhiên chỉ 8 phút sau, từ một sai lầm của Duy Mạnh, tiền đạo Ali đã chớp lấy cơ hội và ghi bàn thắng gỡ hòa.
Phút thứ 42, một lần nữa đội tuyển Việt Nam vươn lên dẫn trước sau một tình huống đột phá ấn tượng của Trọng Hoàng bên phía cánh phải.
Người tung ra cú dứt điểm cuối cùng là Công Phượng.
Sau giờ nghỉ, đội tuyển Iraq tràn lên tấn công trong khi đội tuyển Việt Nam lùi sâu để bảo vệ tỷ số.
Liên tiếp những cơ hội được các cầu thủ áo trắng tạo ra và rồi cuối cùng đội bóng Tây Á đã có được bàn thắng săn bằng tỷ số ở phút thứ 60 nhờ công của Farai.
Tới phút thứ 90, từ một pha đá phạt trực tiếp, Adnan đã chấm dứt mọi hy vọng có điểm của đội tuyển Việt Nam.
Để thua trận đấu đầu tiên, đội tuyển Việt Nam còn hai trận đấu tiếp theo với Iran và Yemen vào các ngày 12 và 16 tháng 1 tới đây.